Vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Phay Văn Sít Thị Trăn.
Trưởng cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng các đồng chí cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua.
Thông qua cơ quan đại diện, hai bộ đã duy trì thường xuyên các kênh liên lạc, công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin được triển khai dưới nhiều hình thức khác nhau.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thu được nhiều kết quả.
Nhất là hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ Công an Việt Nam ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp tích cực của cơ quan đại diện Bộ Công an Lào.
Tại Việt Nam nói chung và cá nhân đồng chí Phay Văn Sít Thị Trăn trong việc triển khai hiệu quả.
Các hoạt động hợp tác giữa hai bộ, góp phần củng cố quan hệ hữu nghị.
Sự hợp tác toàn diện có hiệu quả giữa lực lượng công an hai nước cả chiều rộng và chiều sâu.
Đồng thời góp phần vun đắp cho quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, hiệu quả thiết thực.
Đồng chí Phay Văn Sít Thị Trăn trân trọng cảm ơn Đại tướng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định sau khi kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam sẽ tiếp tục có đóng góp quan trọng.
Vun đắp mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng.
Nhà nước và nhân dân hai nước nói chung, giữa lực lượng công an hai nước nói riêng ngày càng phát triển.